các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại địa điểm quanh Bệnh viện Mắt Hồng Sơn có rất đông người tập trung tại vỉa hè phố Giải Phóng để chờ được tiêm vaccine COVID-19.
Điều đáng nói là dù thời điểm này Hà Nội vẫn đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ và tình hình dịch bệnh vẫn đang phức tạp.
Nhưng nhiều người vẫn bất chấp nguy hiểm, không giữ khoảng cách cũng như khuyến cáo phòng chống dịch bệnh.
Trong số đám đông đã xếp hàng không ai bảo được ai nên cố gắng chờ đợi đến lượt được tiêm.
Phía bên ngoài, nhiều người lớn tuổi do không kiên trì chờ đợi.
Nên đã rủ nhau quay về.
Đang có mặt dẹp trật tự, một số cán bộ dân phòng ngán ngẩm nói.
Thật sự nản, chúng tôi làm việc từ sáng sớm nhưng không thể nói được người dân vì ý thức mọi người lúc này có thể quá đông, không ai nói được ai.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, một nhân viên y tế phát loa thông báo, ngày hôm nay có 300 suất tiêm, số người quá đông nên đề nghị người dân tạm thời chờ đợi đến ca buổi chiều.
Tuy nhiên, bất chấp thông báo này, nhiều người vẫn kiên trì cầm giấy trên tay chờ đợi.
Đại diện lãnh đạo phường Giáp Bát Hoàng.
Mai cho biết đã nắm được sự việc nêu trên, đồng thời cử lực lượng công an, dân phòng ra hỗ trợ, yêu cầu đảm bảo khoảng cách an toàn.
Tuy nhiên nhiều người dân không hợp tác.
Theo chúng tôi tìm hiểu, Bệnh viện Mắt Hồng Sơn là đơn vị được cấp phép để tiêm vaccine cho những người có bệnh nền.
Những người tập trung tại đây sáng nay do không tiêm vaccine ở địa bàn sinh sống nên giờ tập trung về đây để tiêm vaccine COVID-19, đại diện phường Giáp Bát nói.
Theo vị này, chính vì không phải là người dân trên địa bàn nên lực lượng chức năng nhắc nhở nhiều khi họ không hợp tác.
Chúng tôi tìm hiểu có những người từ bên Long Biên, Gia Lâm cũng sang đây tiêm.
Việc bố trí lịch đi tiêm do địa phương và đơn vị được cấp phép tiêm phối hợp với nhau, vị này nói.
Cũng theo đại diện lãnh đạo phường Giáp Bát, do địa điểm tiêm tại bệnh viện Mắt Hồng Sơn nhỏ hẹp, phải trưng dụng vỉa hè để làm thủ tục nên dẫn đến cảnh ùn ứ đông người.
Phương sẽ tiếp tục cử lực lượng ra yêu cầu đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đại diện phường Giáp Bát nêu, sau khi có sự can thiệp của lực lượng chức năng.
Việc tiêm chủng tại đây đã diễn ra theo đúng quy định, đảm bảo giãn cách.
Về phía cán bộ Bệnh viện Mắt Hồng Sơn, 709 Giải phóng Hà Nội cho biết, sáng 23 tháng 9, bệnh viện tiếp nhận 300 người dân mắc bệnh nền đến tiêm vaccine COVID-19.
Danh sách người dân được tiêm chủng do Ủy ban Nhân dân các phường thuộc quận Hoàng Mai, Hà Nội gửi lên.
Họ là những người mắc bệnh nền và không đủ điều kiện tiêm trước đó, do đó danh sách được gửi lên các bệnh viện tuyến trên.
Bà Lê Thị Hiền, 79 tuổi, trú tại phường Tân Mai, Hoàng Mai cho biết, trong đợt tiêm toàn thành phố trước 15 tháng 7, bà được khám cao huyết áp nên không đủ điều kiện tiêm.
Do đó, Ủy ban nhân dân phường đã lập danh sách gửi bà lên tuyến trên tiêm.
Tôi tiêm được gần 30 phút và cảm thấy cơ thể bình thường. Bác sĩ nói chờ đủ 30 phút, nếu không thấy bất thường thì có thể ra về, bà Hiền cho hay.
Một số người dân cho biết họ phải chờ đợi khá lâu, nhưng đây là chính sách của nhà nước nhằm đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Nên chịu khó xếp hàng chờ đợi.
Trong cuộc họp Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội chia sẻ.
Qua theo dõi có thể thấy, Hà Nội đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, tỷ lệ mắc rất thấp, đặc biệt trong những ngày gần đây.
Các ca mắc cũng khu trú ở những địa bàn trọng điểm.
Nhận định thời gian tới Hà Nội vẫn còn xuất hiện các F0 trong cộng đồng khi nới lỏng giãn cách xã hội để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, ông Hạnh cho rằng.
Việc kiên quyết xử lý rứt điểm các ổ dịch là hết sức quan trọng.
Thành phố cũng cần tập trung xét nghiệm nhanh, xét nghiệm sớm và tập trung, không để các ổ dịch lan rộng trong cộng đồng.
Linh hoạt duy trì các hoạt động sản xuất kinh doanh, đồng thời đẩy nhanh tiến độ bao phủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19 cho người dân để tạo miễn dịch cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh cũng cho rằng thành phố phải chủ động đánh giá nguy cơ.
Giao Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật xây dựng kế hoạch giám sát trọng điểm, tập trung vào những đối tượng ho sốt trong cộng đồng.
Những đối tượng có nguy cơ cao và những khu vực có nguy cơ cao, khu vực ổ dịch cũ, các khu công nghiệp.
Kế hoạch này cần thực hiện và đánh giá 2 tuần một lần.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong truy vết các trường hợp liên quan đến công tác phòng chống dịch của thành phố hiệu quả hơn.
Bên cạnh đó, thành phố cần thực hiện việc giám sát trọng điểm đối với khu vực có ổ dịch, các đối tượng có nguy cơ cao để chủ động các biện pháp cách ly linh hoạt.
Cùng với việc nới lỏng giãn cách thì công tác kiểm tra đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân thực hiện thông điệp 5K được quan tâm, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh nói.
Liên quan đến việc thẻ xanh COVID đối với người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh cho biết đến nay, Bộ Y tế vẫn chưa có quy định cụ thể về vấn đề này.
Và trên thực tế, người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn mắc covid mười chín.
Do đó, Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh khuyến cáo người dân đã tiêm hai mũi vaccine không nên chủ quan.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, cố vấn cao cấp của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam nhận định.
Đến thời điểm này, dịch bệnh tại Hà Nội không bùng phát lên đã là một thành công.
Tuy nhiên, để trở về Zero Covid là rất khó, bởi dịch vẫn còn lẩn khuất trong cộng đồng, đã xâm nhập vào các chuỗi như lái xe, shipper.
Hơn nữa, tình hình dịch trên cả nước vẫn diễn biến phức tạp.
Ông Phu phân tích, sau khi tiêm một mũi vaccine thì miễn dịch còn kém, tiêm đủ hai mũi mới đủ miễn dịch.
Nhưng cũng chỉ giảm lây nhiễm, giảm nguy cơ trở nặng chứ không đảm bảo hoàn toàn không lây nhiễm.
Ngoài ra, khả năng truyền bệnh giữa người tiêm và chưa tiêm là giống nhau, đặc biệt là nguy cơ lây nhiễm cho trẻ em, người già, người có bệnh nền.
Trước ý kiến Hà Nội nên nghiên cứu cấp thẻ xanh covid cho người tiêm đủ hai mũi vaccine, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng.
Thành phố không nên nóng vội, cần cân nhắc kỹ lưỡng để giữ vững thành quả phòng chống dịch.
Kết luận buổi giao ban, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Từ ý kiến chia sẻ của các chuyên gia y tế cho thấy.
Việc tiêm vaccine là cần thiết để tạo miễn dịch cộng đồng.
Song không vì thế mà người dân đã tiêm đủ hai mũi lại chủ quan lơ là.
Ông Dũng nhấn mạnh, việc người dân và phương tiện đổ về các tuyến phố trung tâm của Hà Nội để vui Tết Trung thu.
Trong tối 21 tháng 9 là hình ảnh không đẹp đối với công tác phòng chống dịch của thành phố.
Qua việc này cho thấy một số địa phương của thành phố chưa thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các sở, ngành, quận, huyện, thị xã khẩn trương hoàn thành.
Xây dựng kế hoạch và triển khai chỉ thị 22 của Ủy ban nhân dân thành phố, đảm bảo rõ người rõ việc.
Trong đó phải nêu cao trách nhiệm người đứng đầu về công tác phòng chống dịch ở địa phương, cơ quan đơn vị.
Đặc biệt cần tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thông điệp 5K chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Các địa phương cần tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát tại khu dân cư để nắm tình hình di biến động.
Chỉ thị 22 cũng nêu rất rõ, các quận huyện phải triển khai nghiêm túc, tăng cường kiểm tra giám sát hậu kiểm, xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt tại các trung tâm thương mại, các cửa hàng, dịch vụ trong trung tâm thương mại chỉ được hoạt động theo đúng danh mục tại chỉ thị 22.
Cần đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch, giữ khoảng cách, thực hiện 5K, phải có quét mã QR code. Cơ sở nào vi phạm kiên quyết yêu cầu dừng hoạt động.
Ông Chử Xuân Dũng cũng đề nghị các quận huyện thị xã tiếp tục rà soát, triển khai kế hoạch tiêm vaccine.
Đẩy mạnh tuyên truyền về ý nghĩa, tác dụng của tiêm vaccine, tránh chủ quan lơ là trong phòng chống dịch sau khi đã tiêm vaccine theo khuyến cáo của cơ quan y tế.
Phó Chủ tịch UBND thành phố cũng nhấn mạnh yêu cầu phải nâng cao ý thức, trách nhiệm của từng cá nhân, tổ chức, bởi đây là yếu tố hết sức quan trọng trong công tác phòng chống dịch.
Các địa phương, đơn vị tiếp tục triển khai đưa phần mềm quản lý xét nghiệm đến 11 quận huyện còn lại, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quét mã QR code phục vụ công tác quản lý truy vết.
Ông Dũng cũng đề nghị các địa phương, đơn vị căn cứ chỉ thị 22 của Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức kiểm tra theo các tiêu chuẩn đảm bảo an toàn đối với từng loại hình đơn vị, công ty, công sở.
Các sở ngành cần cụ thể hóa, tham mưu với thành phố để hoàn thiện bộ tiêu chí an toàn phòng chống covid mười chín đối với từng loại hình, từng ngành nghề trên địa bàn.

Phong tỏa. Ngoài ra thì Hà Nội đang có 3.450 người cách ly y tế, trong đó có 2.234 người tại khu cách ly tập trung F1 và người về từ vùng dịch.
Bảy người tại khu cách ly tập trung do quân đội quản lý, 1.015 người cách ly tại khách sạn, 94 người tại khu cách ly dành cho tổ bay.
Cơ quan này cũng cho biết vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế công lập và các đơn vị khám chữa bệnh ngoài công lập trực thuộc ngành.
Về việc điều chỉnh phân luồng xét nghiệm sàng lọc chẩn đoán sars cov hai để trả kết quả xét nghiệm sớm cho các đối tượng.
Và chủ động phát hiện ca bệnh, chẩn đoán, thu dung và theo dõi điều trị.
Văn bản này thay thế cho văn bản 369 SIT NVI ngày 16 tháng 8 do Sở Y tế ban hành về việc phân luồng xét nghiệm sàng lọc chẩn đoán SARS-CoV-2.
Sở Y tế yêu cầu CDC Hà Nội tham mưu về phương án nâng cao năng lực xét nghiệm RT-PCR của ngành y tế Hà Nội.
Đồng thời, nghiên cứu triển khai ngay các giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin để điều phối xét nghiệm.
Liên thông toàn bộ kết quả xét nghiệm giữa đơn vị lấy mẫu, đơn vị làm xét nghiệm hướng tới cập nhật trực tiếp vào hồ sơ sức khỏe của người được lấy mẫu.
Chắc hẳn quý vị các bạn còn nhớ đợt bùng dịch sau dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Để những thành quả, sự hy sinh của rất nhiều bác sĩ, bộ ban ngành không đổ sông đổ bể.
Mỗi người cần tự thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách xã hội.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.